Giới chức Kenya bắt đầu khám nghiệm hơn 100 tử thi các thành viên giáo phái tuyệt thực.
Sau khi khai quật thi thể của họ từ những ngôi mộ tập thể ngày 21 tháng 4.
Các nhà điều tra cho biết thi thể của một số trẻ em có dấu hiệu chết đói và một số trường hợp bị ngạt thở.
Các nhà điều tra đã hoàn thành khám nghiệm 10 tử thi.
Bao gồm 9 trẻ em từ 18 tháng đến 10 tuổi và một phụ nữ trưởng thành trong số 101 thi thể được tìm thấy.
Kết luận chỉ ra hai người có dấu hiệu ngạt thở, trong khi những người còn lại có dấu hiệu chết đói.
Và không có thức ăn trong dạ dày.
Nhà chức trách đang thu thập các mẫu ADN từ những người đã báo cáo người thân mất tích.
Và sẽ thực hiện quá trình đối chiếu trong ít nhất một tháng.
Những cái chết này là một trong những thảm kịch tồi tệ nhất liên quan đến giáo phái trong lịch sử hiện đại.
Và số nạn nhân dự kiến sẽ còn tăng cao hơn nữa.
Khi Hội Chữ thập đỏ Kenya cho biết hơn 300 người đã được báo cáo là mất tích.
Sẽ có tới hơn 800.000 người phải rời khỏi Sudan do cuộc xung đột chưa có dấu hiệu hạ nhiệt.
Giữa quân đội và lực lượng bán quân.
Sự tại nước này. Cảnh báo vừa được Liên Hợp Quốc đưa ra.
Trong đó có tính tới những người đang tị nạn tại quốc gia châu Phi này.
Ở thời điểm trước cuộc giao tranh, Sudan đang tiếp nhận 1,13 triệu người tị nạn.
Khiến quốc gia này trở thành một trong những nước tiếp nhận người tị nạn chính ở châu Phi.
Sau khi cuộc giao tranh nổ ra, tổng cộng đã có hơn 75.000 người phải sơ tán trong đất nước Sudan.
Và con số này dự kiến sẽ còn tăng lên trong những ngày tới.
Hiện tại, các cuộc di chuyển xuyên biên giới lớn nhất trong khu vực được ghi nhận là.
Của những người Sudan chạy trốn sang Chad và những người tị nạn Nam Sudan quay trở về quê hương.
Trước tình hình nhân đạo đang ngày một tồi tệ và diễn tiến nhanh chóng tại Sudan.
Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres đã cử Phó Tổng thư ký Liên Hợp Quốc.
Phụ trách vấn đề nhân đạo Martin Griffiths tới quốc gia này trong ngày hôm nay.
Để tìm giải pháp thúc đẩy các hoạt động cứu trợ người dân.
Cuộc xung đột bùng phát từ ngày 15 tháng 4 tại Sudan hiện đã cướp đi sinh mạng của hơn 600 người.
và khiến hơn 5.000 người bị thương.
Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky đã đệ trình lên Quốc hội Ukraine.
Các dự luật gia hạn việc áp dụng thiết quân luật và động viên quân dịch.
Vẫn chưa rõ đề xuất này kéo dài thời hạn trong bao lâu.
Cũng như chưa có các ghi chú giải thích về các dự luật này.
Hiệu lực của luật thiết quân luật và tổng động viên ở Ukraine đã được kéo dài.
Thêm 90 ngày từ ngày 6 tháng 2 năm 2023.
Kênh truyền hình Fox News trước đó cho biết Kiev đang chuẩn bị cho đợt huy động quân dịch lớn nhất trong nước.
Sẽ vượt xa đáng kể đợt huy động mùa thu năm 2022.
Để phục vụ cho cuộc phản công mùa xuân của các lực lượng vũ trang Ukraine.
Bộ Quốc phòng Ukraine tuyên bố đang hoàn tất chuẩn bị lực lượng.
Và sẵn sàng mở đợt phản công giành lại lãnh thổ khi điều kiện thuận lợi.
Theo tài liệu của Lầu Năm Góc bị rò rỉ gần đây.
Ukraine dự kiến huy động ít nhất 12 lữ đoàn cho chiến dịch phản công.
Ở khu vực miền Đông và miền Nam.
Trong khi đó, Tổ chức Hiểu ước Bắc Đại Tây Dương NATO cho biết.
Phương Tây đã chuyển hơn 98% số tăng thiết giáp theo cam kết cho Ukraine.
Tổng thống Mỹ Joe Biden hôm qua đã tiếp và có cuộc hội đàm.
Với Tổng thống Ferdinand Marcos Jr. tại Nhà Trắng.
Tổng thống Biden đã nhất trí với người đồng cấp Philippines.
Về việc thiết lập các phương thức hợp tác ba bên với Nhật Bản.
Theo Nhà Trắng, trong bối cảnh Mỹ tăng cường nỗ lực ngăn chặn Trung Quốc.
Mở rộng ảnh hưởng tại khu vực này.
Hai nhà lãnh đạo đã nhất trí cải thiện khả năng tương tác.
Của các lực lượng song phương trên bộ, trên biển, trên không và trên mạng.
Sau cuộc họp tại Washington.
Nhà Trắng cũng công bố kế hoạch chuyển giao.
Ba máy bay vận tải C-130 và tàu tuần tra cho Philippines.
Theo các quan chức Philippines hồi đầu năm nay.
Ý tưởng với các cuộc đàm phán an ninh có sự tham gia.
Của các cố vấn an ninh quốc gia Mỹ, Nhật Bản và Philippines.
Đã được đưa ra thảo luận.
Theo tuyên bố chung được đưa ra sau cuộc gặp thượng đỉnh.
Tại phòng bầu dục, hai nhà lãnh đạo khẳng định tầm quan trọng.
Của việc duy trì hòa bình và ổn định trên eo biển Đài Loan.
Như một yếu tố không thể thiếu của an ninh và thịnh vượng toàn cầu.
Tuyên bố cũng cho hay hai nhà lãnh đạo đã nhất trí.
Tìm kiếm sự hợp tác ba bên với Australia.
Tại Thái Lan, hơn 1.400 sĩ quan cảnh sát và sĩ quan tuần tra biên giới.
Cùng 600 xe tuần tra đã được triển khai để đảm bảo công tác.
Vận chuyển lá phiếu tới 400 khu vực bầu cử trên cả nước.
Sẵn sàng cho ngày bầu cử sớm vào ngày bảy.

Cảnh sát đã được bố trí hộ tống các xe tải chở lá phiếu.
Từ trụ sở chính của Bưu điện Thái Lan ở thủ đô Bangkok.
Tới 400 khu vực bầu cử trên toàn quốc.
Mỗi xe tải chở lá phiếu sẽ có hai xe tuần tra đi kèm phía trước và sau.
Hai sĩ quan tuần tra biên giới được trang bị đầy đủ vũ khí và mặc áo chống đạn.
Sẽ đi cùng mỗi xe tải chở phiếu bầu cho tới khi xe tới đích.
Ngoài ra, các camera quan sát cũng được lắp bên trong tất cả các xe tải.
Chờ lá phiếu và được kết nối liên tục với trụ sở chính.
Của Trung tâm điều phối công tác bỏ phiếu bầu cử cho tổng tuyển cử năm 2023.
Số liệu thống kê cho thấy có hơn 2,2 triệu người Thái Lan đã đăng ký bỏ phiếu sớm.
Thư thông báo về những cử tri đủ điều kiện đi bỏ phiếu cũng đã được Ủy ban bầu cử.
Gửi đến 18,49 triệu hộ gia đình trên cả nước.
Bản tin tiếp tục với những thông tin quốc tế đáng chú ý khác.
Ngày Quốc tế Lao động mùng 1 tháng 5, ngày biểu dương lực lượng của giai cấp công nhân.
Và nhân dân lao động ở Pháp.
Đã nhanh chóng bị phá hoại bởi bạo lực ở nhiều thành phố lớn.
Do làn sóng phản đối cải cách hưu trí của chính phủ.
Có ít nhất 291 phần tử quá khích bị bắt giữ, 108 cảnh sát bị thương.
Trong đó có một sĩ quan bị bỏng nặng.
Thống kê của Bộ Nội vụ Pháp cho biết có hơn 782.000 người tuần hành.
Trong đó 112.000 người tại Paris.
Còn theo thông báo từ Tổng Liên đoàn Lao động CGT, 2,3 triệu người đã tham gia biểu tình.
trên toàn nước pháp trong ngày một tháng năm
Năm nhân kỷ niệm Ngày Quốc tế Lao động.
Nantes là một trong những điểm nóng hàng đầu với 17.500 người tham gia biểu tình.
Những phần tử quá khích ngay lập tức tìm cách gây chiến với cảnh sát.
Đốt cháy một số phương tiện sang trọng trên các tuyến phố công cộng.
Trong khi đó, ở Paris, 5.000 cảnh sát và hiến binh đã được huy động.
Ngay cả hơi cay dày đặc cũng không đủ để ngăn chặn làn sóng biểu tình cực đoan.
Sẵn sàng ném đá vào lực lượng an ninh và các cửa kính, đập phá và đốt cháy tài sản nơi công cộng. Theo thông báo vào cuối ngày 1 tháng.
Đã diễn ra trên khắp nước Pháp, đặc biệt ở Paris, Nantes và Angers.
Tổng cộng 291 vụ bắt giữ đã được thực hiện, trong đó có 90 vụ ở Paris.
Hơn 2.000 cá nhân cực đoan cũng đã được phát hiện.
Sĩ quan cảnh sát và hiến binh bị thương ở Pháp và một sĩ quan cảnh sát bị bỏng nặng.
Cũng trong ngày 1 tháng 5, giao thông hàng không bị gián đoạn nặng nề.
1/4 số chuyến bay đã bị hủy tại sân bay Roissy Charles de Gaulle và 1/3 tại Orly.
Điều tương tự cũng đã xảy ra ở nhiều sân bay trong nước Pháp.
Tuy nhiên, không có sự xáo trộn nào trên hệ thống đường sắt Pháp.
Chính phủ Italia đã thông qua sắc lệnh lao động mới sau một cuộc họp kéo dài khoảng 1 giờ 30 phút.
Sắc lệnh lao động mới sẽ cung cấp một gói các biện pháp.
Bao gồm từ việc cắt giảm thuế đối với những người lao động có thu nhập thấp.
Hay linh hoạt hơn trong việc áp dụng các hợp đồng lao động có thời hạn.
Trợ cấp hòa nhập cho gia đình người khuyết tật và trẻ vị thành niên.
Thủ tướng Italia.
Meloni bày tỏ hài lòng với việc sắc lệnh được chính phủ thông qua đúng vào ngày Quốc tế Lao động mùng 1 tháng 5.
Với sắc lệnh mới này, chính phủ Italia sẽ giải phóng một khoản ngân sách khoảng 3,4 tỷ euro.
Để phân bổ cho việc giảm thuế mới đối với người lao động.
Cũng như dành cho việc tăng lương từ nay tới cuối năm.
Trước đó vào ngày 28 tháng 4, Hạ viện và Thượng viện Italia đã thông qua dự luật.
Cho phép cấp thêm ngân sách cho chính phủ nước này.
Quyết định trên mở đường cho khoản ngân sách bổ sung trị giá 3,4 tỷ euro.
được chính phủ Italia dự định sử dụng để triển khai chương trình giảm thuế thu nhập cá nhân.
đối với người lao động có thu nhập hàng năm dưới 35.000 euro.
Thưa quý vị, nhiều thập kỷ trước khi xe buýt công cộng hay là taxi xuất hiện.
Hàng nghìn chiếc xe xích lô đã định hình nên hệ thống giao thông của thành phố Penang.
Bang cùng tên của Malaysia.
Hiện nay con số này giảm xuống chỉ còn khoảng 130 chiếc.
và chủ yếu để phục vụ cho người lao động
Cho khách du lịch. Người dân ở đây nói rằng nếu chưa đi xích lô có nghĩa là bạn chưa đến với Penang.
Chính vì vậy, loại hình phương tiện này vẫn đang được lưu giữ.
Như một phần biểu tượng của thành phố cổ với bề dày lịch sử.
Nội dung này sẽ đến trong phần cuối của bản tin an ninh thế giới ngày hôm nay.
Nếu đã tới Penang mà chưa đi xích lô, có nghĩa là bạn chưa trải nghiệm hết Penang.
Mà xích lô của tôi không hề giống với bất cứ loại nào đâu.
Tôi là một chuyên gia.
Tôi nghĩ xích lô ở Penang trông đẹp hơn loại ở Malacca.
Phần xe đạp của nó ở phía sau, trong khi xích lô ở Malacca lại ở bên cạnh.
Cũng chính vì thế, du khách khi ngồi trên một chiếc xích lô ở Penang.
Sẽ thư giãn ngắm cảnh mà không bị che khuất tầm mắt.
Trong khi với xích lô ở Malacca.
Người đạp xe ở bên cạnh sẽ khiến tầm nhìn của du khách bị hạn chế.
Trước đây đi trên con đường nào, con ngõ nào cũng thấy hình ảnh xe xích lô.
Nhưng giờ thì không còn như vậy nữa.
Những chiếc xích lô bạn nhìn thấy bây giờ rộng hơn một chút so với phiên bản cũ.
Chiều rộng trước đây của chúng chỉ khoảng 80 cm.
Còn hiện giờ là khoảng 90 cm, giúp cho du khách ngồi thoải mái hơn.
Chế tạo một chiếc xích lô có 3 phần quan trọng.
Gỗ, kim loại và phần xe đạp phía sau. Metalwork by Zhen.
Đầu tiên là với gỗ.
Khung gỗ được dựng ở phía trước và bên hông xe.
Thứ hai là kim loại.
Chúng tôi dùng nó để làm mái, thân dưới giá đỡ và tấm chắn bùn.
Trước đây phần khung này được làm bằng tre.
Nhưng giờ tre khó tìm lắm nên được thay bằng kim loại.
Cuối cùng là phần xe đạp.
Tôi cần lắp lốp vào rồi căn chỉnh.
Nếu không vướng bận gì, tôi có thể chế tạo ra một chiếc xích lô trong 20 ngày.
Để lái xích lô, bạn cần có giấy phép và nộp thuế đường bộ.
Những giấy tờ này được gia hạn.
4 tháng một lần.
Ở Penang có nhiều người có thể sửa chữa xích lô.
Nhưng để chế tạo ra một chiếc mới hoàn toàn, chỉ còn lại mình tôi thôi.